Chiều ngày 27 tháng 1, chiếc xe container sau khi tông vào giải phân cách trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh rồi đâm vào xe 16 chỗ khiến cho nhiều người bị thương.
Khoảng 15 giờ, xe container biển số 51D 19979 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ cầu vượt Trạm 2 về cầu vượt Sóng Thần.
Khi vừa đổ hết dốc cầu vượt Linh Xuân thì bất ngờ lao qua trái, tông gãy nhiều mét giải phân cách bằng sắt.
Rồi lao qua bên kia đường đâm vào xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 53S.
Xe container tiếp tục đánh lái qua phải, lao vào mái hiên nhà dân gần đó rồi mới dừng lại.
Tai nạn khiến ít nhất 7 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương, được đưa đi bệnh viện ngay sau đó.
Các phương tiện hư hỏng nặng, trong đó xe ô tô 16 chỗ bể nát toàn bộ phần hông bên trái.
Vụ việc cũng làm một số đồ đạc của nhà dân bị hư hỏng, giao thông trên tuyến quốc lộ ùn tắc kéo dài.